Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật ngày 25 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là cập nhật thông tin mới nhất về kết quả phòng chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, sáng nay ngày 25 tháng 4, Việt Nam không có thêm trường hợp nào mắc COVID-19.
Trong khi đó, theo thông tin từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, chiều nay có 5 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh COVID-19.
Bao gồm một bệnh nhân người Đan Mạch, hai nhân viên của công ty Trường Sinh, hai người ở Mê Linh, Hà Nội.
Cụ thể, bệnh nhân 167 là bệnh nhân nữ 20 tuổi, quốc tịch Đan Mạch, lưu trú tại khách sạn ở quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Bệnh nhân là khách du lịch đi cùng bạn 22 tuổi.
Bệnh nhân 176 là bệnh nhân nữ 38 tuổi, làm việc tại công ty Trường Sinh, cung cấp dịch vụ cho Bệnh viện Bạch Mai, tiếp xúc với nhiều người.
Bệnh nhân thứ 195 là bệnh nhân nữ 41 tuổi, là nhân viên công ty Trường Sinh tại căng tin bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh nhân 253 là bệnh nhân nữ 41 tuổi, quốc tịch Việt Nam, trú ở Mê Linh, Hà Nội, là chị dâu ở gần nhà và có tiếp xúc gần.
Bệnh nhân thứ 243. Bệnh nhân 258 là bệnh nhân nữ, 47 tuổi, quốc tịch Việt Nam, trú tại xóm Hội, Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội.
Bệnh nhân là mẹ của bệnh nhân 257 đang được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Đến nay, 5 trường hợp trên sức khỏe đều ổn định.
Bệnh nhân tỉnh, không ho, không sốt, dấu hiệu sinh tồn ổn định.
Các trường hợp trên sẽ được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, vào sáng nay ngày 25 tháng 4.
Việt Nam không có thêm trường hợp nào mắc covid mười chín.
Như vậy là từ ngày 23 tháng 1 cho đến nay, Việt Nam ghi nhận tổng cộng 270 ca mắc COVID-19.
Cũng theo ban chỉ đạo thì có 5 trường hợp bệnh nhân dương tính trở lại sau khi âm tính.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly là
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là hai trăm linh.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác là bảy.
Hai mươi, cách ly tại nhà và nơi lưu trú là 47.666.
Tiếp tục với thông tin khác, vào chiều ngày 24 tháng 4 tại Bình Định.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Quy Nhơn tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Thắng sinh năm 1994.
Trú tại huyện Tuy Phước, bản án 12 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 5 tháng 4, tổ công tác của Ủy ban nhân dân phường Nguyễn Văn Cừ.
Thành phố Quy Nhơn đi tuyên truyền vận động người dân phòng chống dịch covid mười chín.
Thì phát hiện Nguyễn Văn Thắng cùng hai người bạn đang tụ tập tại khu vực công viên gần khách sạn Hải Âu.
Không mang khẩu trang.
Tổ công tác đã nhắc nhở và yêu cầu ba thanh niên về nhà.
Tuy nhiên cả ba không chấp hành mà đi xuống bãi biển đòi tắm.
Trong khi lực lượng chức năng kiên trì nhắc nhở, đối tượng Nguyễn Văn Thắng đã có hành vi chửi bới.
Và chống đối lại lực lượng chức năng rồi bất ngờ lao vào tấn công một chiến sĩ công an là thành viên của tổ công tác.